Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã khởi tố điều tra mở rộng, bắt khám xét các bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh, Tổng Công ty Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét 9 bị can.
Dương Tuấn Minh, nguyên Tổng Giám đốc, Dương Thị Trâm Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc và Nguyễn Thu Trang.
Nguyên Phó phòng Đầu tư và Quản lý đấu thầu Tổng công ty Cửu Long về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Tạ Đức Minh, Phạm Tấn Hoàng và Đinh Thị Trung, nhân viên công ty cổ phần.
Tập đoàn Yên Khánh bị khởi tố tạm giam về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Đinh Ngọc Hệ tức Út Chọc, Phạm Văn Diệt, giám đốc điều hành và Vũ Thị Hoan, tổng giám đốc Công ty cổ phần.
Tập đoàn Yên Khánh về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Đúng quy định của pháp luật.